Thưa quý vị và các bạn, hai hình thái gây mưa là rãnh mây rông và gió đông nam ẩm tác động đến miền Bắc đều trong giai đoạn thoái trào.
Vì vậy trong đêm nay mưa ở các tỉnh miền Bắc sẽ giảm nhanh.
Khu vực các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và Tuyên Quang vẫn còn có mưa rào.
Nhưng diện mưa ở mức giải rác và lượng mưa thì thấp dưới 10 mm.
Trong ngày mai, rãnh mây rông được dự báo sẽ suy yếu hẳn, vùng thấp nóng phía Tây phát triển trở lại.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng sẽ xảy ra nắng nóng trở lại với ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày mai là từ 35 cho đến.
Ở các tỉnh vùng núi ngày mai trời nắng gián đoạn và nhiệt độ duy trì trong khoảng 32 ba mươi bốn độ.
Ở Trung Bộ vẫn đang phải đối mặt với tình trạng nắng nóng kéo dài.
Sang ngày mai, dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Trị vẫn là vùng nóng mạnh.
Với ngưỡng nhiệt cao nhất ngày mai là từ 36 cho đến 38 độ.
Các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào đến Phú Yên cũng xảy ra nắng nóng nhưng bớt gai gắt hơn.
Với mức nhiệt là từ 35 cho đến 37 độ.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận trời nắng nhưng không nóng và nhiệt độ cao 34 ba mươi năm độ.
Còn ở các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, dù gió mùa Tây Nam chưa hoạt động mạnh nhưng nó vẫn đủ để mang tới Tây Nguyên và Nam Bộ.
Những cơn mưa rào và rông về chiều và tối.
Ban ngày trời vẫn có nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên vẫn giao động trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Còn Nam Bộ có mức nhiệt là từ 33 cho đến 34 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, gió nam đến đông nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ 28 ba mươi bốn độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió Tây Nam cấp 3, cấp 4, nhiệt độ 27 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.